Làng nông Thuận Thiên được hiểu là cộng đồng trong làng cùng nhau áp dụng nhiều biện pháp nông nghiệp thông minh để thích ứng và giảm nhẹ biến đổi khí hậu, bảo đảm sinh kế.
Trong làng nông Thuận Thiên Mỹ Lợi, cả cộng đồng chia thành 4 nhóm sở thích, bao gồm cải tạo vườn tạp, trồng rừng, xen canh và chăn nuôi.
Trong đó, người nông dân cùng tham gia với chính quyền, nhà quản lý, nhà nghiên cứu để đánh giá và xác định những giải pháp kỹ thuật được cho là phù hợp và khả thi nhất.
Điều kiện đặc thù của địa phương. Để làm được điều này, đơn vị thực hiện là Trung tâm Nông lâm Thế giới đã lắp đặt hệ thống quan trắc khí tượng thủy văn cơ bản tại thôn, phục vụ đo đạc những thông số cần thiết trong sản xuất nông nghiệp.
Những thông số này được đối chiếu với thông tin chính thức từ trạm khí tượng thủy văn và dựa theo kinh nghiệm thực tế của người dân qua những hội thảo để xây dựng kịch bản sẽ chuẩn bị những kế hoạch phù hợp với từng điều kiện thời tiết.
Với cái dịch vụ về dự báo.
Khí tượng thủy văn cung cấp cho người nông dân đã giúp nông dân rất nhiều trong việc xây dựng cái kế hoạch sản xuất và cơ cấu cây con mùa vụ phù hợp với điều kiện khí hậu và nó thích ứng với từng thời điểm để tránh được những cái rủi ro trong sản xuất.
Và chính vì điều đó cho nên những cái giống cây con đưa vào đây nó phù hợp với cái điều kiện khí hậu và nếu được cái dự báo trước cho nên là năng suất nó cũng cao hơn.
Và đặc biệt là nó tránh được những cái rủi ro trong sản xuất đối với kể cả cây trồng và vật nuôi.
Vốn trước đây sản xuất chỉ dựa vào kinh nghiệm.
Qua tập huấn, những người nông dân của làng nông Thuận Thiên đã được tiếp cận với công nghệ nên đã mạnh dạn, tự tin lập cho nhóm sở thích của mình những khuyến nghị nông nghiệp để hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Những thông tin này sẽ được truyền đạt tới toàn thể người dân trong làng bằng nhiều hình thức.
Sau khi hoàn thành xong được khuyến nghị nông nghiệp và các cái bản dự báo mùa thì người dân là người sẽ trực tiếp nhận được các bản tin từ phía dự án mà mình có thể là mình gọi là tổng hợp lại các thông tin từ hội thảo có sự tham gia của nhiều bên để gửi đến các thành viên chính tham gia dự án.
Ngoài ra các bản tin ý thì cũng có được phát loa trên loa truyền thông của các thôn mà có các cái vùng mà có thể sử dụng bản tin và thông qua mạng lưới của hội nông dân, mạng lưới của khuyến nông và hội phụ nữ.
Và đoàn thanh niên để truyền thông để rộng rãi hơn đến các người dân ở cái vùng mà có thể sử dụng bản tin ấy.
Các làng nông Thuận Thiên được coi là những cộng đồng tiên phong trong việc thực hiện các giải pháp nông nghiệp ứng phó thông minh với biến đổi khí hậu và đã cho thấy những kết quả khả quan.
Đến thời điểm này thì những cái giống cây, giống con mà mình tránh được những cái thiên tai và khí hậu thì nó cho năng suất cao hơn.
Đặc biệt là cái cây ăn quả cho cái vừa chất lượng.
Và năng suất rất là lớn và phải nói rằng là từ cái dịch vụ của tổ chức ICRAF, tổ chức CARE cung cấp cho bà con.
Có cái sự phối kết hợp của các cơ quan quản lý nhà nước, do vậy thu nhập của người nông dân từ chính cái vụ.
Các cái vụ sản xuất của mình được tăng lên và cái đời sống của bà con nông dân được cải thiện một cách rõ rệt.
Không chỉ các tổ chức phi chính phủ quốc tế triển khai những dự án giúp người dân tại các vùng.
Có điều kiện khí hậu khắc nghiệt, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mà các tổ chức xã hội trong nước cũng đã bắt tay thực hiện các dự án hỗ trợ cho người dân.
Các dự án này có những điểm chung như tận dụng nguồn tri thức bản địa.
Kết hợp với các giải pháp kỹ thuật tiến bộ bảo đảm sinh kế bền vững cho người dân.
Dự án phát triển mở rộng các mô hình hiệu quả thích ứng biến đổi khí hậu dựa vào cộng đồng.
Tại ba xã Cẩm Tâm, Cẩm Châu và Cẩm Vân thuộc huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Được Hội Khoa học Thủy lợi Thanh Hóa thực hiện từ năm 2014.
Dù dự án đã kết thúc vào cuối năm 2016, nhưng người dân vẫn tiếp tục duy trì bởi hiệu quả thiết thực mà nó mang lại.
Gia đình chị Triệu Thị Nga là một trong hơn 50 hộ dân tộc Giao tại xã Cẩm Châu.
Được hưởng lợi từ mô hình thu chữ nước mó của dự án.
Ngày nước về, cuộc sống của bà con cũng thay đổi.
Họ yên tâm định cư tại nơi này.
Nhà sử dụng nước thì nó cũng vất vả, không có nước phải đi vào khe vào ấy, đi gánh từng gánh về dùng.
Mà nước đục, từ ngày làm được có nước về thì nhà gia đình nó cũng dễ hơn.
Rửa cái gì cũng thoải mái, rồi là lợn gà mình chăn nuôi nước nôi nó thoải mái.
Không như ngày xưa từng gánh từng gánh một nữa.
Dựa vào kiến thức bản địa của người dân, dự án đã đầu tư tuyến ống dẫn.

Từ mó nước về các bể trung chuyển.
Từ đó người dân chủ động tự góp kinh phí để đưa nước về bể chứa tại nhà.
Không chỉ nước về mà nhận thức của người dân nơi đây cũng đã được nâng cao.
Họ hiểu được tầm quan trọng của nước và phải giữ nước như thế nào.
Chúng tôi xây dựng nhóm sở thích dùng nước cho mỗi cái bể trung chuyển này.
Thì có bao nhiêu hộ thì tạo thành một nhóm sở thích.
Thì người ta có quy chế, có quy chế.
Thì quy chế thì chúng tôi cũng thực hiện và rồi đưa ra hội nghị rồi người ta tham gia thống nhất.
Thì sẽ có quy chế để thực hiện.
Thí dụ như điều tiết nước như thế nào đó.
Chứ không nếu mà nước như mùa này thì được này, nó chảy thoải mái suốt ngày đêm.
Nhưng mùa kia thì nó hạn chế đi.
Hạn chế đi thì phải điều.
Cũng như hạn chế xói mòn do địa hình đồi dốc.
Những người thực hiện dự án này đã triển khai mô hình hạn chế lũ quét bằng hệ thống mương đồng mức.
Kết hợp với trồng rừng và nuôi bò sinh sản tạo sinh kế cho người dân.
Nhìn ngọn đồi với hàng nghìn cây keo xanh mướt này.
Ít ai biết rằng những năm trước, cứ đến mùa mưa.
Nước từ trên cao đổ xuống lại kéo theo đất đá lấp kín cả tầng 1 của trường tiểu học.
Và trung học cơ sở xã Cẩm Châu.
Nhưng nhờ trồng keo thay ngô.
Và làm những con mương đồng mức mà dòng nước giữ đã bị cản lại.
Mương Đồng Mức được đào cắt ngang độ dốc của ngọn đồi.
Cùng với cây cối được trồng bên trong và xung quanh.
Có nhiệm vụ cản tốc độ dòng nước và đất đá.
Sau khi cái dự án của chúng tôi vào thì đã tác động đến bà con rất là mạnh.
Và bà con thấy rằng có hiệu quả.
Và từ đó người ta đã tự bỏ vốn ra.
Hoặc là lồng ghép với lại các cái dự án khác.
Thì đến bây giờ đã là phát triển thành 80 hectare rừng.
Cái rừng ở đây là chúng tôi đã cho.
Ở trong cái dự án của chúng tôi quy định là dùng vốn vay xoay vòng.
Chứ không cấp thẳng cho một hộ nào.
Trong 3 đến 5 năm khi anh đã có thu hoạch.
Thì ta lại chuyển giao cái vốn này cho người khác.
Từ nguồn vốn được xoay vòng.
Đã có nhiều hộ dân được hưởng lợi từ dự án để dần ổn định cuộc sống.
Qua đó, cộng đồng chủ động tham gia vào tất cả các hoạt động của dự án.
Góp phần cải tạo sinh thủy, cải tạo khí hậu.
Ổn định đất nông nghiệp.
Tăng chữ lượng carbon.
Có thể thấy rõ vai trò của Hội Khoa học Thủy lợi.
Tại một địa phương nói riêng hay các tổ chức xã hội khác.
Trong các dự án thích ứng với biến đổi khí hậu trên toàn cầu.
Tôi thấy là cái khó khăn rất lớn là.
Cái sự lồng ghép các cái nguồn lực của địa phương.
Phải qua rất nhiều năm triển khai dự án.
Thì chúng tôi mới có thể có được cái sự vào cuộc của các chính quyền.
Đặc biệt là cấp tỉnh để huy động các nguồn lực cụ thể khác nhau.
Để giúp cho các chương trình nhỏ ở dưới cấp xã.
Biến đổi khí hậu vẫn đã và đang xảy ra trên cả nước hàng ngày.
Và gây những tác động không nhỏ tới người dân tại nhiều địa phương.
Người dân giờ đây cần nhiều hơn nữa các dự án thực tiễn.
Hiệu quả để giúp họ có thể chủ động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bảo đảm sinh kế bền vững.
Để làm được điều này thì nỗ lực của các tổ chức xã hội.
Trong và ngoài nước là chưa đủ.
Mà còn đòi hỏi sự vào cuộc của các cơ quan quản lý.
Từ cấp địa phương như xã, huyện.
Và cao hơn là các cơ quan quản lý.

Để cùng chung tay thực hiện xây dựng kế hoạch thích ứng quốc gia.
về biến đổi khí hậu NAP.
Biến đổi khí hậu đang đặt ra rất nhiều thách thức.
Nhất là với một quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề như nước ta.
Chính vì vậy, những hoạt động thích ứng với biến đổi khí hậu.
Đang cần được nghiên cứu và triển khai phù hợp.
Với điều kiện khí hậu của mỗi địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, vào cuối tháng 6 vừa qua.
Nhiều hecta lúa của người dân thuộc xã Minh Hải.
Huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên bị chết.
Nguyên nhân chính được cho là bởi nguồn nước thải.
Chưa qua xử lý do doanh nghiệp đóng trên địa bàn xả thẳng ra môi trường.
Khiến nước thải chảy vào mương nội đồng.
Và gây chết lúa của người nông dân.
Điều đáng nói là tình trạng xả nước thải.
Tại đây diễn ra từ năm 2000.
Nhưng vẫn chưa có biện pháp khắc phục triệt để.
Phóng viên của chuyên mục Vì môi trường bền vững.
Đã có mặt tại xã Minh Hải để ghi nhận thực trạng này.
Tại thời điểm phóng viên có mặt tại hiện trường.
Nhiều diện tích lúa của người dân đã bị mất trắng.
Một số xào người dân đã cấy đến lần thứ hai.
Nhưng vẫn không thể sống được.
Theo người dân phản ánh.
Do thời tiết vừa qua có mưa nhiều.
Đã rửa trôi bớt nước thải.
Nhiều người đã cố gắng cấy đến lần thứ ba.
Thì lúa mới có thể sống được.
Phía sau lưng tôi là khu tập kết rác thải.
Để chờ xử lý của người dân thuộc thôn Ao, xã Minh Hải.
Thế nhưng do hoạt động xả thải.
của các người dân
Sở sản xuất ở phía bên cạnh.
Mà bây giờ rác thải đã tràn hết ra.
Và hòa cùng với dòng nước thải.
Từ đó thì cả rác thải lẫn nước thải.
Đều đi vào con mương nội đồng của người dân.
Và người dân thì cứ cấy mạ xuống đến đâu.
Mạ lại chết đến đó. Và cho đến tận bây giờ.
Thì vẫn chưa có ai giám định xem.
Trong dòng nước đó có những loại chất độc hại như thế nào.
Thời điểm lúa chết là từ cuối tháng 6.
Tuy chính quyền cấp xã và huyện.
Cũng đã cử đoàn đến thanh kiểm tra cơ sở.
Của doanh nghiệp xả thải.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại.
Những cống xả vẫn chảy ra liên tục.
Nước chảy xuống đồng đen ngòm, sùi bọt.
Và bốc mùi vô cùng khó chịu.
Cấy là nó cứ rứt từ đây rứt xuống.
Mà coi như nó cứ như là người phát phiền ra.
Tình trạng của lúa của mình này.
Cấy ra là cấy đến đâu chết đến đấy.
Mà bây giờ tôi cấy lần hai rồi.
Vẫn chết, không sống được.
Coi như cái đất này coi như là.
Có vụ sau có làm nữa hay không.
Cũng vẫn lại chết.
Được biết, nguồn nước thải.
Là từ công ty trách nhiệm.
Hồng Hải.
Đóng trên địa bàn xã.
Nhưng hiện công ty này cho nhiều doanh nghiệp khác.
Thuê nhà xưởng sản xuất.
Kinh doanh nhiều mặt hàng.
Như dệt, sản xuất khung xe đạp điện.
Theo thống kê của các thôn.
Thì trong đợt vừa qua.
Diện tích lúa bị chết của người dân.
là vào khoảng 5 hectare.
Nước tràn quá nhiều không xuể.
Nên chúng tôi đã báo cáo ủy ban.
Xã và huyện về giải quyết.
Làm biên bản hiện trường.
Nhưng mà đến giờ phút này.
Từ ngày mùng 2 tháng 7.
Ủy ban xã về làm việc.
Phòng Tài nguyên Môi trường huyện về làm việc.
Nhưng đến ngày 18 tháng.
Giải quyết một lần nữa.
Nhưng đến giờ phút này.
Cũng chưa có chiều hướng giải quyết như thế nào.
Tình trạng nước thải.
Không qua xử lý.
Xả thẳng ra môi trường.
Tại địa bàn xã Minh Hải.
Thực chất đã xuất hiện.

2014.
Nhưng đây là lần đầu tiên.
Có hiện tượng lúa bị chết.
Hiện người dân rất bức xúc.
Và mong muốn những biện pháp quyết liệt.
Từ các đơn vị có thẩm quyền.
Thì cái trách nhiệm.
Cũng như thẩm quyền của ủy ban xã.
Nó có mức độ.
Chúng tôi sau khi phát hiện.
thì chúng tôi cũng đã báo cáo
Ủy ban nhân dân huyện.
Báo cáo Ủy ban nhân dân huyện.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Mà các cơ quan của tỉnh.
Hiện nay cũng đang tiến hành làm việc.
Buổi gần đây nhất.
Vào hôm kia.
Thì có chỗ công an tỉnh.
Cũng đã về phối hợp.
Cùng với ủy ban xã.
Cũng tiến hành kiểm tra.
Và lập biên bản.
Còn việc mà đến giờ.
Phải quyết theo thẩm quyền.
Thì bây giờ phải Ủy ban tỉnh.
Riêng về lãnh đạo xã.
Cũng như là nhân dân.
chúng tôi rất là quan tâm
Vì thực ra nó đây.
Mình phải tính đến cái chiến lược lâu dài.
Nước thì tất nhiên.
Nó sẽ ảnh hưởng đến đất.
Mà đã đất thì thực ra nói là.
Không những ảnh hưởng đến sản xuất.
Mà còn ảnh hưởng đến sinh hoạt.
Cái này thì chúng tôi cũng đang đề nghị.
Về phía Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện.
Có những cái phương án giải quyết.
Những cánh đồng trắng.
Chỉ còn lưa thưa vài cây lúa.
Cùng dòng nước sủi bọt đen ngòm.
Khiến người nông dân.
Vô cùng xót xa và lo lắng.
Nước thải ô nhiễm bây giờ.
Gây chết hoa màu.
Nhưng sau này.
Còn có thể sẽ thấm vào đất.
Vào nguồn nước ngầm.
Và gây nên những hệ lụy nghiêm trọng.
Đến sức khỏe người dân.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm.
Về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình.
Những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình.
Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch.
Và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình.
Vì môi trường bền vững.
Phát sóng 10 giờ sáng thứ bảy hàng tuần.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại xã San Xả Hồ.
Huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Có một lớp học.
về sản phẩm
Về giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Và môi trường sống.
Dành cho các em nhỏ vùng cao.
Lớp học được tổ chức.
Đã mang đến những kiến thức thiết thực.
Cho những em nhỏ.
Tại bản làng xa xôi.
Dạy cho các em biết.
Vì sao cần phải giữ gìn vệ sinh.
Cho bản thân.
Và cả môi trường sống xung quanh.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi.
Đến với lớp học đặc biệt này.
Nhà văn hóa bản Xín Trải.
Xã San Xà Hồ.
Cách trung tâm.
Thị trấn Sapa.
Khoảng hơn 4 km.
Là địa điểm.
Cho gần 50 em dân tộc Mông.
Tham gia vào một buổi sinh hoạt định kỳ.
Của nhóm Ethos.
Đây là nhóm các bạn trẻ.
Người dân tộc thiểu số.
Hoạt động xã hội.
Nhằm giới thiệu.
Tới bạn bè quốc tế.
Về văn hóa.
và thiên nhiên Sapa.
Và để giữ gìn thiên nhiên Sapa.
Thì Ethos còn dạy.
Các trẻ em dân tộc này.
Thay đổi thói quen.
Để sống xanh hơn.
Sống sạch hơn.
Sau khi cái.
trong chương trình mà bọn em dạy
Thì các bọn trẻ con.
Cũng học được rất là nhiều.
Về nhà cũng nói với bố mẹ.
Phải đánh gian.
Với lại không dùng chung bàn chải.
Về đến nhà thì bình thường là.
Bọn trẻ con nó hay vứt rác bừa bãi.
Sau khi mà bọn em mở.
Cái chương trình này xong ấy.
Thì bọn trẻ con cũng hiểu biết.
Rác nó quan trọng như thế nào.
Với cả nó như thế nào.
Nó rất là khó để phân hủy.
Dù không có chuyên môn về đào tạo.
Nhưng những bạn trẻ này.
Cùng những người lãnh đạo.
Đã tìm tòi về kiến thức.
Cũng như tự làm.
Các giáo cụ giảng dạy trực quan.
Giúp các em bé dễ hiểu.
Và phù hợp với kiến thức.
Của các em nhỏ ở đây.
Tại buổi ngoại khóa.
Các khái niệm như vi khuẩn.
Được truyền tải.
Qua những đoạn phim.
Lồng ngôn ngữ bản địa.
Giúp các em hiểu rõ hơn.
Về tác hại của việc.
Không giữ vệ sinh cá nhân.
Cũng như vệ sinh môi trường sống xung quanh.
Để trẻ em nói chung hiểu.
Về lợi ích của việc rửa tay đã khó.
Dạy cho trẻ em vùng cao.
Thì còn khó khăn hơn.
Khi mà các em ít có điều kiện.
Tiếp xúc với các thông tin tuyên truyền.
Chỉ bằng cách quan sát trực tiếp.
Được trực tiếp tham gia vào các hoạt động.
Các em mới có thể nhớ.
Và về nhà thực hiện lại.
Tuy dạy cho các em là thế.
Nhưng với điều kiện cuộc sống khó khăn.
Thì duy trì việc vệ sinh cá nhân.
Cũng như môi trường sống.
Là không đơn giản.
các em nhớ
Nhờ những nhà hảo tâm.
Mà sau mỗi buổi học ngoại khóa.
Các em nhỏ lại có bàn trải.
Thuốc đánh răng.
Hay những bánh xà phòng nhỏ.
Để sử dụng.
Những món quà tuy nhỏ.
Nhưng sẽ giúp tương lai của các em thêm tươi sáng.
Cũng như giúp các em tiếp tục duy trì.
Những thói quen tốt cho bản thân.
Và cho cuộc sống xung quanh.
Trong tương lai thì là chúng tôi.
Có mong muốn.
Là làm thế nào mà không chỉ.
Làm việc và đào tạo.
Các em hướng dẫn.
Hay là mọi người dân ở đây.
Mà còn muốn là mở rộng.
Ra các địa bàn như ở bên Lai Châu.
Hay là bên Mù Cang Chải.
Hay là nhiều cái dân tộc thiểu số khác.
Giữ vệ sinh cá nhân.
Từ đó giữ vệ sinh xung quanh bản thân mình.
Đó là điều cơ bản.
Mà các em nhỏ vùng cao được dạy.
Để từ đó môi trường địa phương.
Nơi các em sinh sống.
Cũng sẽ dần xanh sạch hơn.
Quý vị thân mến.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào các chương trình.
Vì môi trường bền vững kỳ sau.
hẹn gặp lại